Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật. Liên quan đến vụ việc bé gái gần 2 tuổi bị bắt cóc sát hại, thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Giáp Thị Huyền Trang, 27 tuổi, trú xã Việt Ngọc, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang để điều tra về tội giết người.
Liên quan đến vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 9 tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, cơ quan chức năng xác định nghi phạm bắt cóc bé 2 tuổi ở Hà Nội là Giáp Thị Huyền Trang.
Cũng liên quan đến vụ việc, vào tối ngày 21 tháng 9, lực lượng chức năng và người dân đã phát hiện một thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống gần cầu Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hiện cơ quan chức năng đang làm các thủ tục để xác định thi thể nói trên là Giáp Thị Huyền Trang, nghi phạm chính trong vụ bắt cóc, sát hại bé gái 2 tuổi ở Hà Nội.
Lực lượng công an Hà Nội cũng đã về Bắc Giang đưa mẹ của nghi phạm Giáp Thị Huyền Trang đi xét nghiệm ADN.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Văn Lý, chú xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, 14 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 25 tháng 12 năm 2022, tại khu vực cầu cảng bến tàu cao tốc Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Tổ công tác thuộc phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phối hợp với lực lượng chức năng bắt quả tang Nguyễn Văn Lý.
Đang tàng trữ một bịch ma túy có trọng lượng gần 95 gram.
Trước khi bị bắt một ngày, Nguyễn Văn Lý di chuyển bằng máy bay đến thành phố Hồ Chí Minh để mua ma túy. Trên đường về bằng tàu cao tốc vừa lên tới bến cảng thì bị bắt giữ.
6 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Huệ ở thôn Lôi Khê, xã Hồng Khê, huyện Bình Giang về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Theo cáo trạng.
Trong thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2021, Vũ Thị Huệ vay số tiền hơn 4 tỷ đồng của chị Đỗ Thị Huế ở thôn Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang. Để tạo niềm tin, Huệ đã làm giả các tài liệu của cơ quan doanh nghiệp. Khi phát hiện hành vi gian dối của Huệ, nạn nhân đã làm đơn tố cáo gửi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Huệ 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.

Tố bị can và bắt tạm giam để phục vụ quá trình xác minh, làm rõ vụ án, khắc phục tâm lý chủ quan, mỗi người dân vẫn cần gia cố các cổng cửa tại những khu vực nhà shop house, biệt thự liền kề nhằm tăng cường biện pháp bảo vệ an toàn, tránh việc tạo điều kiện để đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi phạm tội.
Một đường dây đưa người nước ngoài xuất cảnh trái phép vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị triệt phá, bắt giữ 7 đối tượng, trong đó 3 đối tượng người Việt Nam có hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Sau một thời gian dài kiên trì mật phục, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp phòng trinh sát Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phát hiện tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo có 7 đối tượng đang đi bộ ra hướng biên giới.
Các đối tượng bị lực lượng biên phòng khống chế tại chỗ. Tại hiện trường, ba đối tượng là người Việt Nam Hồ Văn Huy, Hồ Văn Dia và Hồ Văn Thành cùng chú huyện Hướng Hóa, khai nhận đang đưa bốn đối tượng có quốc tịch Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào để lấy tiền công 800.000 kíp Lào, Không. tương đương với khoảng 1 triệu đồng.
Từ một người Lào không rõ lai lịch. Hiện Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đang tiến hành điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam vừa điều tra làm rõ một nhóm 19 đối tượng thanh thiếu niên mang theo nhiều hung khí gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 19 tháng 9 năm 2023, nhóm 19 đối tượng do Nguyễn Đức Thăng cầm đầu đã sử dụng 10 xe mô tô tháo biển kiểm soát, mang theo nhiều hung khí, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn huyện Kim Bảng.
Khi đến khu vực xã Ngọc Sơn, huyện Kim Bảng, nhóm đối tượng này đã ném nhiều vỏ chai bia vào các nhà dân và hàng quán ven đường.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên.
Trên địa bàn huyện Kim Bảng, nhóm của Thăng đã tìm nhóm đối tượng mâu thuẫn.
Hiện công an huyện Kim Bảng đã triệu tập xử lý 15 đối tượng và tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào trưa ngày hôm nay, Viện Vật lý Địa cầu đã phát đi liên tục 7 bản tin động đất.
Được ghi nhận tại huyện Con Plong của tỉnh Kon Tum.
Theo đó thì chỉ trong một buổi sáng tại khu vực huyện Con Plong đã xảy ra tới 7 trận động đất.
Các trận động đất đều có cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
Trong số 7 trận động đất được ghi nhận, trận động đất lớn nhất xảy ra vào lúc 7 giờ 45 phút 47 giây, có độ lớn 4,4, độ sâu chấn tiêu khoảng 8 km.
Trận động đất này đã khiến nhiều người dân ở các vùng lân cận như huyện Con Rẫy, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Huyện Chư Pá của tỉnh Gia Lai cảm nhận được rõ rệt.
Chấn. Các trận động đất khác có độ lớn từ 2,7 đến 3 độ.
Hiện Trung tâm Báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.
Trước đó vào ngày 21 tháng 9 tại khu vực huyện Con Plong của tỉnh Kon Tum cũng đã xảy ra hai trận động đất với cường độ lần lượt là 2,7 và 2,9 độ.
Cơ quan chức năng đã kết luận các trận động đất xảy ra tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum là động đất kích thích do hồ chứa thủy điện.
Các trận động đất loại này có tính chu kỳ, có thời điểm xảy ra dồn dập nhưng có thời kỳ yên tĩnh hơn, liên quan chặt chẽ đến quá trình vận hành tích nước của hồ chứa thủy điện.
Bản tin sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các.
Bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Văn Quý, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Púng Nghịu, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là đối tượng Hoàng Phi Hùng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 682 Bạch Đằng, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Trịnh Văn Lâm, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Hòa Sơn, thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.